Thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ. Công an thành phố Hồ Chí Minh đã bắt giữ 26 đối tượng trong đường dây trên.
Thu giữ hơn 290 kg ma túy các loại, một khẩu súng cùng nhiều tài liệu vật chứng khác.
Hiện công an thành phố tiếp tục truy xét mở rộng bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Với thành tích đặc biệt xuất sắc trên, ngày 3 tháng 1, Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có thư khen gửi Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong triển khai các chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Về phòng ngừa đấu tranh ngăn chặn tội phạm và tệ nạn ma túy.
Bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Một vụ việc được camera an ninh ghi lại và đang gây phẫn nộ tại An Giang.
Khi nhóm ba thanh niên đã dùng dao chém liên tiếp một thanh niên khác 21 nhát.
Vụ việc xảy ra gần 1 giờ sáng ngày 6 tháng 1 tại chợ phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên.
Thời điểm trên, nhóm ít nhất ba thanh niên đi trên xe máy.
Truy đuổi một thanh niên khác đang chạy bộ.
Sau đó hai đối tượng dùng dao tự chế chém liên tiếp nạn nhân.
Khi phát hiện có camera an ninh, các đối tượng kéo lên nạn nhân đến nơi khuất tầm nhìn.
Để tiếp tục ra tay.
Gây án xong, các đối tượng lên xe bỏ đi, còn nạn nhân mất rất nhiều máu và chết tại chỗ.
Ngày hôm qua, 6 tháng 1, Công an tp Hồ Chí Minh đã hoàn tất kết luận điều tra.
Chuyển Viện Kiểm sát đề nghị truy tố Trần Thị Ngọc Trinh.
Tức người mẫu diễn viên Ngọc Trinh về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Liên quan đến vụ án này, Trần.
Đông, thầy dạy lái xe của Ngọc Trinh, bị đề nghị truy tố về tội gây rối trật tự công cộng.
Và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Cơ quan điều tra xác định ngày 6 tháng 10 năm 2023, Ngọc Trinh dù không có giấy phép lái xe hạng A2.
Nhưng đã cùng Đông chạy xe biểu diễn trên đoạn đường D15, khu công nghệ cao.
Thuộc phường Tăng Nhân Phú B, tp Thủ Đức với các động tác lái xe nguy hiểm.
Tư thế phản cảm, không mặc đồ bảo hộ, nằm quỳ gối trên yên xe.
Trước đó, đầu tháng 9 năm 2023, hai người này cũng điều khiển mô tô lưu thông ở khu đô thị Thủ Thiêm.
Thực hiện các động tác như đứng hai chân một bên xe, thả hai tay để xe tự chạy.
Ngồi một bên yên xe để tự chạy.
Trong các lần biểu diễn mô tô, Ngọc Trinh và thầy dạy lái xe đều cho quay phim.
Sau đó đăng 5 video lên mạng xã hội và đã nhận tổng cộng hơn 163 triệu lượt tương tác.
Gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự và an toàn xã hội.
Ảnh hưởng tiêu cực đến nhận thức, lối sống và văn hóa ứng xử của giới trẻ.
Quá trình làm việc, Ngọc Trinh cùng thầy dạy lái xe đã nhận thức được hành vi vi phạm pháp luật của bản thân.
Bày tỏ mong muốn nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Hiện tại tôi nhận thức được là hành vi của mình là rất là sai trái.
Là lái xe không bằng lái, lái xe không đúng quy định của giao thông.
Rồi biểu diễn xe với những cái tư thế rất là nguy hiểm, có thể gây ảnh hưởng trật tự công cộng.
Gây tác hại xấu cho các bạn trẻ học tập theo những cái điều không tốt của tôi.
Tôi hy vọng là mọi người sẽ luôn luôn tuân thủ quy định của giao thông.
Và đừng bao giờ học tập và bắt chước những cái hành vi sai trái của tôi vừa qua.
Tôi hy vọng là tôi sẽ được sự khoan hồng của luật pháp Việt Nam cho cái sự thiếu hiểu biết về luật pháp của tôi.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an về đồng loạt ra quân tấn công.
Trấn áp các loại tội phạm dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Giáp Thìn 2024, Giám đốc Công an tỉnh Ninh Bình đã phát lệnh ra quân.
Trong khoảng thời gian từ ngày 15 tháng 12 năm 2023 đến ngày 29 tháng 2 năm 2024.
Và bước đầu đã đạt được nhiều kết quả khả quan.
Tiếp xúc với mỗi cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Ninh Bình những ngày này.
Ai cũng thấy một nhiệt huyết rất cao, một nhiệt huyết hết lòng vì nhân dân phục vụ.
Lấy niềm vui của nhân dân làm lẽ sống cho mình.
Các anh đang ngày đêm có mặt tại cơ sở với một mục tiêu kiên quyết tấn công.
Chấn áp các loại tội phạm, đảm bảo sự bình yên cho nhân dân dịp Tết đến xuân về.
Giám đốc Công an tỉnh đã xây dựng kế hoạch triển khai chỉ đạo các đơn vị trong công an trong tỉnh.
Tự lên xây dựng lên kế hoạch để tổ chức thực hiện cái kế hoạch của giám đốc công an tỉnh.
Cũng như của lãnh đạo Bộ Công an là yêu cầu chủ động nắm chắc tình hình.
Rà soát tất cả các loại đối tượng về hình sự, ma túy, kinh tế, quản lý chặt chẽ.
Để đảm bảo cho các đối tượng không có cái hành vi vi phạm pháp luật, đặc biệt là đối với lĩnh vực về pháo.
Đẩy mạnh công tác đấu tranh phòng chống tội phạm gắn với công tác quản lý hành chính nhà nước về an ninh trật tự.
Phát động mạnh mẽ phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc với nhiều nội dung.
Hình thức phong phú, thiết thực, tạo hiệu quả đồng bộ, toàn diện.
Tập trung bảo đảm tốt an ninh nông thôn, an ninh đô thị, an ninh kinh tế, an ninh mạng.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu trọng điểm, các sự kiện chính trị lớn diễn ra trên địa bàn tỉnh.
Chúng tôi đã xây dựng kế hoạch triển khai đến lực lượng cảnh sát hình sự toàn tỉnh.